Từ đầu năm cho đến nay, giá cá tra thương phẩm liên tục lao dốc, thậm chí là còn thấp hơn cả mức giá thành sản xuất.
Đã làm cho nhiều người nuôi cá cha thua lỗ nặng, phải treo ao.
Từ đó thì hàng ngàn nông dân ươm cá cha bột ở tỉnh Long An cũng chịu nhiều thiệt hại về mặt kinh tế.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết, toàn tỉnh hiện có khoảng 3.500 hectare đất lúa.
Từ 2 đến 3 vụ trên cánh đồng Tháp 10 được nông dân đào ao ươm cá tra bột.
Sau gần 3 năm phát triển nóng, thì giờ đây Long An đã có đến 70% người nuôi đã thua lỗ nặng và phải treo ao.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giao cho ngân hàng giữ. Nghe một số người là nói là nuôi cá tra bột lời lãi rất nhiều. Tôi từ cái chỗ đó cho nên tôi mới ruộng đất tôi đang làm ruộng, tôi múc theo tôi làm. Làm thì tôi làm 6 công. 6 công mà tôi nuôi hai đợt thì hai đợt có nghĩa là hai đợt là tôi bị lỗ.
Qua thống kê của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Long An cho thấy.
Chi phí vật tư, thuốc thú y thủy sản sử dụng trên một ao ươm cá giống chiếm từ 60 đến 70% chi phí sản xuất.
Cao gấp 3 lần chi phí nuôi tôm.
Việc sử dụng quá nhiều loại hóa chất trên một đơn vị diện tích sẽ để lại sự tồn dư trong đất, nước.
Và khi xả ra hệ thống thủy lợi sẽ làm ô nhiễm môi trường vùng nuôi.
Đến thời điểm hiện nay thì hầu hết là vấn đề.
Trên địa bàn xã Bắc Hòa là cái vấn đề phát triển ao thêm thì đã dừng lại.
Do đó thì trên dưới thì khoảng 200 ha.
Hiện nay thì cái việc mà nuôi cá tra bột của xã Bắc Hòa đó thì rất là gặp khó khăn.
Nghĩa là cái vấn đề về chất lượng con giống, rồi giá bán ra.
Nghĩa là chỉ đủ lại.
Cái phần là thức ăn thôi.
Nghĩa là người dân là nghĩa là thua lỗ đó.
Qua khảo sát và đánh giá của ngành chuyên môn, hệ quả của quá trình phát triển nóng, không theo quy hoạch.
Đã dẫn đến tình trạng dịch bệnh trên cá diễn ra nhanh.
Đang làm ảnh hưởng không nhỏ đến hiệu quả kinh tế trong từng nông hộ.
Và sự phát triển kinh tế nông nghiệp không bền vững trên vùng Đồng Tháp Mười, tỉnh Long An.